Thưa quý vị, thưa các bạn, ba vấn đề lớn trong quy hoạch kiến trúc của thành phố là giải pháp cải tạo kiến trúc cảnh quan, giao thông đô thị và chống ngập úng cho thành phố.
Mới đây đã được các nhà khoa học, các nhà quản lý cùng bàn thảo sôi nổi trong một cuộc hội thảo khoa học.
Những giải pháp xác định những giá trị lịch sử, văn hóa kết tinh các công trình kiến trúc để phục vụ cho giải pháp cải tạo kiến trúc cảnh quan, giải pháp phá vỡ thế độc đạo tại nhiều khu vực xung đột giao thông hay rà soát lại cốt nền đô thị sẽ được tham mưu cho Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh có tổng diện tích đất tự nhiên khoảng 2.095 km vuông, được chia thành 19 quận và 5 huyện.
Trên địa bàn thành phố, di sản kiến trúc gồm có dấu ấn của phố thị Sài Gòn truyền thống, dấu ấn kiến trúc phương Tây và dấu ấn kiến trúc hiện đại nhiệt đới hóa.
Bên cạnh đó là giá trị văn hóa của các cộng đồng dân cư từ mọi miền hội tụ về, như người Việt, Hoa, Khmer, Chăm, Ấn, v.v.
Phản chiếu rõ nét trong chân dung kiến trúc đô thị của thành phố.
Điều đó rất cần những nghiên cứu chi tiết về những dữ liệu tài nguyên kiến trúc.
Này làm cơ sở cho các giải pháp cải tạo cảnh quan kiến trúc đô thị trong tương lai. Khi nói cải tạo tức là nó đã có rồi. Thì đương nhiên là để mà có cái giải pháp mà cải tạo cũng như là cái định hướng cho nó tốt thì.
Ta phải đánh giá được hết những cái giá trị ở trong cái khu vực hiện hữu đó, từ những cái giá trị về di sản kiến trúc, di tích kiến trúc cho đến di sản văn hóa vật thể, phi vật thể và đến những cái tập quán văn hóa sinh hoạt của dân cư trong đó, cũng đến những cái bối cảnh hình thành từng cái tuyến phố, từng ô phố, từng cái công trình.
Từ đó thì chúng ta sẽ có can thiệp làm sao đó vừa giữ được, bảo tồn và phát huy được cái lịch sử đã có của đô thị.
Và chúng ta làm cái đô thị đấy ngày càng sạch đẹp và văn minh hơn.
Vấn đề giải tỏa các cái nhà kênh rạch dọc khu vực, các cái khu vực bờ sông thì đấy là một vấn đề rất là cần thiết, không phải chỉ đối với là chính quyền.
Và không chỉ riêng về vấn đề cảnh quan môi trường mà nó còn liên quan đến an toàn sinh mạng của người dân.
Khi mà thực hiện một cái khu vực nào đấy thì chúng ta cần phải điều tra khảo sát thực tế của từng khu vực.
Tại vì đối với người dân khu vực khác nhau thì có các điều kiện sống, nghề nghiệp khác nhau, cái lịch sử hình thành cái khu vực khác nhau.
Do đó chúng ta cần phải điều tra nguyên nhân cụ thể và có những giải pháp cho người dân của tại khu vực đấy cho phù hợp.
Hiện nay thì thành phố Hồ Chí Minh qua cái thời gian là chúng tôi phủ kín được.
Quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết 1/2000.
Thì đến giờ phút này chúng ta cần phải triển khai những kế hoạch đó.
Thì song song với cái việc là rà soát điều chỉnh quy hoạch cho nó phù hợp hơn.
Thì chúng ta phải tính đến cái chuyện là phải đi sâu hơn về chi tiết.
Cái quy hoạch nó phải được triển khai vào thực tế.
Thì như vậy là cái cảnh quan đô thị, cảnh quan nội đô cũng là một cái nội dung lớn trong cái bài toán này.
Tính đến hết năm 2016, tổng chiều dài các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khoảng 4.155 km.
Trong đó chỉ có 44% đường có bề rộng trên 7 mét.
Tốc độ tăng trưởng kết cấu hạ tầng giao thông trong giai đoạn 2011-2016 chậm.
Chiều dài đường bộ tăng 1,54% trên năm.
Diện tích đường đô thị tăng 5,57% trên năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chịu ảnh hưởng tiêu cực bởi các vành đai 30 là không quy hoạch, không đường, không điện nước, vân vân ở vùng ven do sự phát triển tự phát trước đây.
Các vành đai này dẫn tới sự tập trung dân cư không kiểm soát.
Hình thành các thế độc đạo về giao thông, tạo ra các vùng xung đột nặng nề về giao thông như xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất, v.v.
Như vậy thì bên cạnh sự hoàn thiện hệ thống đường bộ, sự hình thành hệ thống giao thông đường thủy, các tuyến metro cùng hệ thống giao thông công cộng khác cần được đầu tư và phát triển.

Đô thị đa trung tâm mà chúng ta không đi dồn ở trong một trung tâm, vân vân và vân, chúng ta sẽ góp phần vào xây dựng thành phố đỡ bớt.

tuy nhiên là thời gian qua thì có rất nhiều người đã tìm ra những quy định quy chuẩn của lĩnh vực quy hoạch kiến trúc
Tuy nhiên là thời gian qua thì chúng ta có một số cái vấn đề, thứ nhất là dân số tập trung, thứ hai nữa là vấn đề biến đổi khí hậu, nước triều dâng, rồi lượng mưa gia tăng chúng ta cũng nằm ngoài dự báo.
Và với cái hạ tầng thoát nước chúng ta đã được xây dựng từ những năm trước, cho nên nó là không đủ cái năng lực để tiêu thoát nước, dẫn đến tình trạng ngập úng.
Sắp tới chúng tôi có cái rà soát để điều chỉnh lại quy hoạch cốt nền làm sao nó phù hợp hơn.
Một trong các giải pháp mà được ưu tiên đó là cái việc mà chúng ta kiểm soát tốt cái dòng chảy nước mặt.
Nếu chúng ta làm một cái phép so sánh rất đơn giản là trước khi và sau khi phát triển đô thị.
Thì trước đó chúng ta có một cái hệ thống sông rạch, một hệ thống thoát nước tự nhiên và thậm chí là cái hệ thống thẩm thấu trực tiếp của nước mưa xuống cái bề mặt nước ngầm.
Sau khi chúng ta phát triển đô thị thì rõ ràng là một cái tỷ lệ rất lớn cái thiên nhiên đã bị mất đi.
Vì vậy cho nên là cái khả năng thẩm thấu tự nhiên của nước mặt cũng đã giảm bớt.
Về mặt thiết kế đô thị, chúng ta cũng thể tính toán đến cái việc là thiết kế làm gia tăng cái bề mặt thẩm thấu nước.
Tại các khu vực phát triển đô thị.
Và đồng thời song song với đó thì chúng ta có thể tính toán đưa ra các quy định nhằm chúng ta có thể lưu trữ tạm thời nước mưa.
Trong một cái giai đoạn nào đó để chúng ta giảm cái áp lực lên cái hệ thống thoát nước hiện hữu của thành phố vốn đã rất là cũ và cũng không đáp ứng được so với cái nhu cầu hiện nay.
Ngoài ra thì chúng ta cũng cần phải thêm các giải pháp công trình khác để chúng ta ngăn ngừa cái nguy cơ do nước triều dâng.
Thưa quý vị, thưa các bạn, với một đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh, đa phần là dân số trẻ, năng động, được hình thành từ nhiều cộng đồng dân cư với nhiều bản sắc văn hóa.
Thì những không gian đô thị công cộng như quảng trường, công viên, vân vân là hết sức quan trọng.
Trong quy hoạch đô thị, tất cả các quận huyện của thành phố đều dành những quỹ đất xây dựng không gian cho mục đích sinh hoạt, gắn kết cộng đồng như thế này.
Quảng trường phố đi bộ Nguyễn Huệ ở quận 1 là một không gian đô thị được chính quyền và các nhà thiết kế dồn nhiều tâm huyết nhất.
Quảng trường phố đi bộ Nguyễn Huệ là một không gian đô thị quan trọng, nối từ tượng đài Bác Hồ, tòa nhà Ủy ban thành phố tới sông Sài Gòn.
Đây là một không gian đẹp, được bao quanh bởi các công trình kiến trúc đẹp, có nhiều giá trị văn hóa, lịch sử, nghệ thuật cũng như giá trị kinh tế.
Chủ trương của chính quyền thành phố.
Là cải tạo cảnh quan kiến trúc con đường này thành một không gian công cộng, hấp dẫn, sinh động, an toàn cho người dân và du khách tới thưởng lãm hàng tuần, cũng như các dịp lễ Tết.
Trong quá trình thiết kế thì chúng tôi đã cố gắng hết sức để làm sao đạt được những cái tiêu chí của một cái phố đi bộ theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đó là thứ nhất, phải bảo đảm hết sức thuận lợi và an toàn cho người dân khi đến quảng trường.
Thứ hai, phải tạo điều kiện cho.
Quảng trường này có nhiều cái cảnh quan đẹp, tổ chức cây xanh chiếu sáng, rồi lát đá thiên nhiên với chất lượng cao, bảo đảm bền vững.
Thứ ba là toàn bộ hệ thống hạ tầng kỹ thuật của tuyến đường phải được bảo đảm ngầm hóa tuyệt đối trong các cái tunnel kỹ thuật.
Để về lâu dài tránh sự đào xới ảnh hưởng đến chất lượng của tuyến đường.
Tổng mặt bằng này thì nó bao gồm là từ từ tượng đài Bác cho tới đường Tôn Đức Thắng nó khoảng 670 mét.
Nó chia ra làm cái quảng trường là 27 m bề rộng và hai bên hai đường là 10 mét rưỡi là lòng đường và lề đường hai bên là 8 mét.
Lòng đường, lề đường và quảng trường thì kết nối với nhau gần như khoảng độ chênh lệch nhau khoảng 5 cm thôi.
Khi nào mà cần tổ chức một lễ hội hay là một meeting nào lớn.
Thì nó cũng có thể là một cái không gian rất rộng trước cái tượng đài Bác để thực hiện những cái meeting và lễ hội đó.
Từ khi hoàn thành, quảng trường phố đi bộ Nguyễn Huệ trở thành con đường hoa mỗi dịp xuân về.
Thành con đường âm nhạc hay nơi diễn ra các hoạt động meeting.
Kỷ niệm nhân các ngày lễ lịch sử quan trọng của thành phố cũng như của cả nước.
Quảng trường phố đi bộ Nguyễn Huệ trở thành một điểm nhấn quan trọng.
Trong quy hoạch xây dựng một thành phố Hồ Chí Minh trở thành một đô thị năng động, quốc tế lớn trong vùng.
Những cái lễ hội như là lễ hội 30 tháng 4, 1 tháng 5 và các sân khấu về ca nhạc.
Hiện bây giờ phía trước cái tượng đài Bác trên tinh thần long trọng sẽ diễn ra những cái meeting hội nghị ở đây.
Và những cái khu ở phía cuối đi kia thì sẽ diễn ra các về biểu diễn thời trang, ca nhạc và sôi động ở phía dưới gần cuối cái quảng trường này.
Tuyến phố đi bộ đã ngay lập tức là đáp ứng cái yêu cầu, cái sự mong mỏi của người dân thành phố trong thời gian dài.
Có được những cái không gian đô thị thân thiện, cởi mở.
Có được những cái nơi, những cái điểm đến đặc biệt là cho thanh thiếu niên, cho du khách để chúng ta có thể giao lưu.
Ta có thể thể hiện những cái cảm xúc, những cái ý tưởng sáng tạo, đúng không ạ? Là một cái nơi.
Có thể gắn kết được cái cộng đồng người dân thành phố, là một cái nơi chúng ta có thể vun đắp cái niềm tự hào, cái sự hãnh diện của người dân thành phố.
Về một cái đô thị năng động, cởi mở và hòa nhập.
Thưa quý vị, thưa các bạn, trong khi chương trình này được phát sóng thì trên quảng trường phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Các tối thứ bảy hàng tuần vẫn sôi động diễn ra các hoạt động nghệ thuật đường phố.
Chúng tôi hy vọng sẽ được gặp quý vị và các bạn tại nơi quảng trường này.
Dưới những tán cây xanh, bên những bông hoa tươi thắm.
Và chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình.